các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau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
Bình Phước 214, Cà Mau 195, Hòa Bình 193, Vĩnh Long 189, Phú Yên 181, Tây Ninh 179, Đà Nẵng 171, Điện Biên 164, Đắk Nông 141, Bến Tre 136, Quảng Ngãi 117, Bình Dương 117, Thừa Thiên Huế 116, Bà Rịa Vũng Tàu 101, Hải Phòng 93, Kiên Giang 72, Bình Thuận 51, Trà Vinh 49, Long An 48.
Khánh Hòa 42, An Giang 40, Bạc Liêu 37, Ninh Thuận 24, Con Tum 23, Cần Thơ 23, Đồng Nai 17, Đồng Tháp 14, Hậu Giang.
Ngày 11 tháng 4 năm 2022, Sở Y tế Thanh Hóa đăng ký bổ sung 28.740 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bắc Giang giảm 480, Bắc Ninh giảm 353, Lạng Sơn giảm 348.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Hà Giang tăng 204, Đắk Lắc tăng 159, Gia Lai tăng.
Trung bình ca nhiễm mới ghi nhận trong nước 7 ngày qua 39.280 ca một ngày.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.250.160 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ

Bình quân cứ 1 triệu người có 103.661 ca nhiễm.
Đợt dịch 4 từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 10.242.413 ca, trong đó có 8.552.106 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 524 273, thành phố Hồ Chí Minh 602 400.
Nghệ An 416 641, Bình Dương 381 716, Bắc Giang ba trăm bảy mươi.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 22.400 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 8 554.
Số bệnh nhân đang thở oxy 1.235 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 916 ca, thở oxy dòng cao HFNC 109 ca.
Thở máy không xâm lấn 38 ca, thở máy xâm lấn 170 ca, ECMO 2 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 10 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 11 tháng 4 ghi nhận 17 ca tử vong.
An Giang 4 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 3, Lâm Đồng 2, Bến Tre 1, Bình Thuận 1, Đồng Nai 1, Đồng Tháp 1, Hà Giang 1, Nghệ An 1, Sóc Trăng 1, Yên Bái 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 27 ca.
tổng số ca tử vong trong bảy ngày qua hai mươi bảy ca
Covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay 42.830 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Vâng thưa quý vị, vừa rồi là cập nhật mới nhất về số ca nhiễm mới trong nước ngày 11 tháng.
Trong bối cảnh số ca nhiễm COVID-19 giảm như vậy, từ ngày 12 tháng 4, một số địa phương trên cả nước đã ra quyết định đón trẻ mầm non trở lại trường.
Bên cạnh đó là những hướng dẫn về bữa ăn bán trú để đảm bảo an toàn trong mùa dịch.
Cụ thể, UBND tỉnh Cà Mau vừa có công văn cho phép trẻ mầm non và học sinh từ lớp 1 đến lớp 7 trên địa bàn tỉnh trở lại trường học từ 12 tháng 4.
Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp Ủy ban nhân dân.
Huyện, thành phố Cà Mau và các cơ quan liên quan tiếp tục rà soát, triển khai thực hiện nghiêm các điều kiện quy định về phòng chống dịch COVID-19 để đảm bảo an toàn trong trường học.
Chú trọng việc tổ chức bữa ăn bán trú nhằm hỗ trợ các cơ sở giáo dục tổ chức tốt công tác dạy, học trực tiếp theo hướng dẫn của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tiếp đó, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh cũng có thông báo gửi các quận huyện về việc tiếp tục tổ chức dạy học trực tiếp tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn từ 12 tháng.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chăm sóc giáo dục trực tiếp cho tất cả trẻ em đang theo học tại các cơ sở giáo dục mầm non, kể cả các cháu ở độ tuổi nhà trẻ.
Tổ chức học tập trực tiếp cho tất cả học sinh từ lớp 1 đến lớp 12 tại các cơ sở giáo dục theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tất cả học sinh từ mầm non đến lớp 12 phải được đến trường học trực tiếp, chỉ trừ trường hợp phải cách ly y tế.
Thời các trung tâm khác thực hiện nhiệm vụ giáo dục thường xuyên thuộc 30 quận huyện thị xã được tổ chức các hoạt động giáo dục. Trước thông tin trẻ mầm non chính thức quay trở lại trường từ 12 tháng 4, riêng thủ đô Hà Nội là 13 tháng 4. Điều này mang đến niềm vui không chỉ của các con mà cả các bậc phụ huynh.
Hiện tại các địa phương sẵn sàng cho công tác đón trẻ đến trường cũng như chuẩn bị kỹ lưỡng các phương án phòng dịch chi tiết cụ thể, vệ sinh môi trường học tập cũng như cố gắng đảm bảo tối đa nguy cơ lây nhiễm trong hoạt động bán trú tại trường.
Vì vậy, cha mẹ hãy yên tâm để con đến lớp, sớm được hòa nhập với bạn bè, bắt nhịp trở lại với cuộc sống bình thường mới, thưa quý vị.
Một trong những triệu chứng thần kinh phổ biến nhất được ghi nhận ở hậu Covid là sương mù não, giảm trí nhớ. Cách khắc phục tình trạng này sẽ được thông tin trong bài viết của tiến sĩ bác sĩ Lê Thanh Hải, Giám đốc Bệnh viện Phổi Thừa Thiên Huế dưới đây.
Một nghiên cứu cho thấy có tới 60 đến 80% bệnh nhân gặp phải các vấn đề giảm trí nhớ và suy nghĩ chậm chạp sau mắc COVID-19 và tình trạng này.
Có thể kéo dài. Khi các chức năng thiết yếu của não không hoạt động bình thường, bạn sẽ khó hiểu, khó tập trung và thậm chí khó ghi nhớ những điều đơn giản.
Sống chung với Covid có thể còn dài và còn nhiều thử thách phía trước, nhưng có một số điều quý vị có thể làm tại nhà để giúp phục hồi chứng sương mù não, giảm trí nhớ.
Thực hành các bài tập thở.
Thực tế cho thấy sau khi được bác sĩ tư vấn, nhiều bệnh nhân kiên trì tập thở, kết quả chứng sương mù não và giảm trí nhớ phục hồi một cách ngoạn mục.
Đơn giản, bạn cần thực hành sớm.

Ngồi thẳng lưng, một tay đặt lên bụng, tay kia đặt lên ngực. Hít vào từ từ, sâu qua mũi và cảm nhận bụng bạn phình ra.
Rồi từ từ thở ra bằng miệng. Lặp lại 5 đến 6 lần trong ngày, mỗi lần làm trong 10 đến 15 phút.
Nghỉ ngơi và ngủ đủ giấc hậu Covid.
Một đêm ngủ không ngon sẽ không có tác động lớn, nhưng tình trạng thiếu ngủ tái diễn có thể khiến tình trạng sương mù não, giảm trí nhớ của bạn trở nên tồi tệ hơn.
Nghỉ ngơi đầy đủ và cố gắng ngủ đủ giấc 7 đến 8 giờ mỗi đêm là cách giúp giảm nhanh, hiệu quả chứng sương mù não và giảm trí nhớ.
Áp dụng một chế độ ăn uống tốt cho não.
Một chế độ ăn uống thiếu cân bằng có thể khiến não của bạn khó tập trung.
Chế độ ăn giàu đường, chất béo bão hòa hoặc nhiều calo có hại cho chức năng thần kinh do làm tăng mức độ căng thẳng oxy hóa và cản trở các chức năng nhận thức.
Ngược lại, bạn nên ưu tiên thực phẩm chứa nhiều axit béo omega 3 có trong cá, đậu và các loại hạt, đồng thời tránh caffeine, rượu và thực phẩm chế biến sẵn.
Cung cấp đủ nước, chất lỏng cho cơ thể.
Giữ đủ nước là một trong những chìa khóa quan trọng giúp phục hồi các triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Do đó uống trung bình 8 ly nước 200 ml cho mỗi ngày, tăng lượng chất lỏng cho cơ thể bằng nước ép trái cây, các loại súp, canh.
Tăng cường vận động.
Đi bộ kèm hít thở sâu hàng ngày.
Ngay cả những bài tập thể dục nhẹ nhàng có thể giúp ích cho quá trình hồi phục của bạn.
Nếu bạn không thể chạy thì hãy đi bộ, nhưng hãy cố gắng vận động thường xuyên.
Đi bộ 30 phút mỗi ngày, đi bộ kèm hít thở sâu đều giúp tăng cường lưu lượng máu và cung cấp oxy cho não.
Sắp xếp thứ tự các công việc và chia nhỏ các công việc trong một ngày.
Để khống chế mệt mỏi, giảm trí nhớ một cách hiệu quả.
Hãy cố gắng sắp xếp thứ tự ưu tiên cho những công việc quan trọng trong ngày và lúc bạn cảm thấy tràn đầy năng lượng nhất.
Cách chia nhỏ công việc có thể khiến bạn cảm thấy kiểm soát được, không cạn kiệt năng lượng, không cùi mòn trí nhớ và tư duy.
Kết nối với bạn bè và gia đình của bạn.
Dù là gặp trực tiếp qua điện thoại hay email, tăng cường liên lạc với bạn bè và gia đình.
Kết nối với những người khác có thể làm cho bạn cảm thấy phấn chấn hơn, giữ cho bộ não của bạn hoạt động tốt hơn.
Gặp chuyên gia sức khỏe tâm trí.
Cuối cùng, nếu bạn có bất kỳ triệu chứng tâm trạng nghiêm trọng.

Gặp chuyên gia trị liệu hành vi nhận thức để được tư vấn và hướng dẫn thêm.
Thưa quý vị, sương mù não là một trong những di chứng hậu COVID-19 được ghi nhận là thường gặp nhất ở các cựu F0.
Do đó, việc nắm được cách khắc phục tình trạng này là điều tố quan trọng.
Chúng tôi hy vọng những thông tin trên đây có thể giúp cho quý vị biết thêm.
An tâm hơn nếu không may mắc phải chứng sương mù não sau khi đã khỏi COVID-19.